Được bắt đầu cuộc trò chuyện ngay.
Bởi vì có lẽ với chủ đề ngày hôm nay.
Quý vị khán giả đang có rất nhiều sự quan tâm.
Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ.
Về những tiến bộ.
Xét nghiệm di truyền trong sản khoa.
Vậy thì đầu tiên có lẽ là xin nhờ các chuyên gia.
Sẽ chia sẻ cho quý vị khán giả được hiểu rõ.
Hơn là khi mang thai thì thai phụ.
Cần phải làm những xét nghiệm thường quy nào?
Và tại sao? Dạ xin nhờ.
Phó giáo sư Cẩm trả lời câu hỏi này ạ.
Cảm ơn MC Ngọc Hương.
Khi mà thai phụ mà có thai.
Thì cái mong muốn của người ta.
Thai phụ và gia đình.
Mong là sanh một cái đứa bé khỏe mạnh.
Thông minh. Và cái đó cũng là.
Cái niềm mà mong muốn của tất cả thầy thuốc.
Sản phụ khoa. Thì muốn như vậy.
Thì thai phụ phải đi khám.
Thai định kỳ.
Trước đây thì thường thường là.
Trễ kinh 2-3 tuần thì nên đi khám.
Nhưng mà nay thì trong thời buổi.
Covid thì chắc là.
Cái lịch này mình có thể thay đổi một chút.
Nhưng mà thai phụ cũng nên.
Nhớ rằng cái thời điểm vàng.
Để mà phát hiện làm xét nghiệm.
Và phát hiện những cái dị tật di truyền.
Nó là tốt nhất là tuần thứ 11.
Cho đến 13 tuần 6 ngày của thai kỳ.
Đến 13 tuần vô kinh.
Thì đầu tiên là thai phụ sẽ được.
Làm những cái xét nghiệm cơ bản.
Như là công thức máu rồi nhóm máu.
Rồi xét nghiệm đường huyết.
Rồi thử một số bệnh mà lây truyền.
Ví dụ như là viêm gan siêu vi.
Hoặc là giang mai hoặc là HIV.
Tại vì những cái bệnh này thì nếu mà phát hiện sớm.
Thì có thể điều trị cho thai phụ.
Và nó sẽ giảm hoặc là không có.
Lây cho thai nhi.
Ngoài cái xét nghiệm cơ bản trên.
Thì thai phụ nên được làm.
Cái xét nghiệm để tầm soát về di truyền.
Những cái bệnh mà liên quan đến.
Di truyền trong 3 tháng đầu.
Đó là về cái bất thường nhiễm sắc thể.
Thì trước đây.
Thì thường thường là.
Y học chưa có tiến bộ đó thì thường thường là.
Đầu tiên là sẽ được siêu âm.
Tuần thứ 11 cho đến 13 tuần 6 ngày.
Trong cái khoảng đó nhớ là đừng có đi trễ.
Thì sẽ được lấy máu.
Siêu âm, xét nghiệm máu.
Và bác sĩ sẽ dựa vào cái kết quả đó.
Để mà tính toán xem là cái nguy cơ.
Cao hay là nguy cơ thấp.
Thì cái độ chính xác của cái xét nghiệm.
Khoảng là từ 82 cho đến 90%.
Nếu mà thai phụ mà đi trễ.
Không có đến vào cái thời điểm vàng.
Như tôi vừa nói đó là.
Tuần đến 13 tuần 6 ngày, đi trễ hơn.
Thì có thể đợi cho đến 16.
mười sáu tuần đến mười tám tuần
Để được siêu âm và làm triple test.
Nhưng mà có thể mở rộng cái xét nghiệm này.
Ra hơn là từ 14 15 tuần.
Cho đến 22 tuần.
Nhưng mà lúc đó thì cái độ chính xác của xét nghiệm.
Nó sẽ lại thấp xuống nữa, nó khoảng chừng.
Nếu mà làm từ 16 tuần.
Đến 18 tuần thì khoảng 70 80.
Nhưng mà mở rộng ra cho đến mà.
mười bốn mười năm tuần cho đến năm mươi hai tuần
Thì nó xuống nữa còn khoảng 50 70% thôi.
Cả hai cái xét nghiệm á.
Thì đầu tiên là siêu âm.
Rồi xét nghiệm máu thì.
Dựa vào cái tuổi của thai phụ.
Thì bác sĩ sẽ tính gọi.
Thường gọi là.
Mình hay gọi double test nhưng mà thật ra.
Thì lúc đó sẽ tính ra là cái nguy cơ.
Và nếu mà.
Cả hai xét nghiệm ở tuần thứ 11.
Cho đến 13 tuần 6 ngày.
Hoặc là đi trễ làm triple.
Thì cái xác suất.
Mà để mà chẩn đoán chính xác.
Của cái xét nghiệm thì nó thấp.
Do đó thì sẽ có một số trường hợp.
Là thai phụ sẽ bị chọc ối.
Không cần thiết.
Mà như vậy thì chọc ối thì nó làm cho.
Người ta rất là lo lắng.
Thai phụ và gia đình rất là hoang mang.
Rồi dầu cho là tỷ lệ thấp đi nữa.
Chỉ khoảng là dưới 1%.
Nhưng mà vẫn có nguy cơ là.
Bị nhiễm trùng, thai chết lưu.
Hoặc là sảy thai.
Thì như vậy thì.
Có cái xét nghiệm nào?
Mà có cái độ chính xác cao hơn không?
Thì hiện nay đó thì với sự tiến bộ.
Của y học thì nó có một cái xét nghiệm mới.
Mà giống như nãy MC Ngọc Hương nói đó.
Đó là xét nghiệm NIPT.
Mà ở dân thì người ta cũng hay gọi là.

Bây giờ người ta cũng biết nhiều lắm.
thì mới vừa qua đó thì bây giờ người ta cũng biết nhiều lắm
Cũng đưa ra cái quyết định là.
Là đưa cái NIPT vào cái quy trình.
Sàng lọc chẩn đoán.
Và điều trị trước sinh và trẻ sơ sinh.
Đó là hai cái.
Cái xét nghiệm nên làm.
Nhưng mà ngoài những cái xét nghiệm trên.
Thì thai phụ cũng nên đi khám thai định kỳ.
Để làm tiếp, tầm soát tiếp.
Những cái bất thường về cấu trúc.
Nên đi siêu âm.
Rồi nên đi khám thai để mà tầm soát.
Những cái bệnh lý khác chứ không phải là.
Xét nghiệm tới đó là ngưng. Dạ.
Rõ ràng là với những.